Hết sức cần thiết. Tuy nhiên, Tuyên Quang còn nhiều tiềm năng thế mạnh.
Chưa được khai thác, nhất là năng suất hiệu quả và thiếu nguồn nhân lực có kỹ năng. Đề cập đến dự án xây dựng đường nối Tuyên Quang với tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai, Thủ tướng khẳng định tán thành và đồng ý triển khai thi công đường nối này với độ dài 40 km. Sau khi hoàn thành, dự án sẽ giúp giảm quãng thời gian di chuyển từ thủ đô kháng chiến về Hà Nội chỉ còn khoảng 1 giờ 30 phút, kéo gần khoảng cách với các khu vực kinh tế trọng điểm phía Bắc Tổ quốc.
Tại hội nghị, tỉnh Tuyên Quang đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 6 nhà đầu tư thực hiện 6 dự án vào tỉnh Tuyên Quang với tổng vốn đầu tư gần 3.700 tỷ đồng, tương đương 164 triệu đô la Mỹ.
Trước sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đại diện các nhà đầu tư đã ký cam kết đầu tư 6 dự án tại tỉnh Tuyên Quang với tổng mức đầu tư 18.289 tỷ đồng.
Nhân dịp công tác tại Tuyên Quang, chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm nhà máy giấy An Hòa, tập đoàn Geleximco.
Đây là một trong những nhà máy giấy có công suất lớn nhất cả nước và là cơ sở duy nhất tại Việt Nam sản xuất được bột giấy.
Còn trong chiều nay, phát biểu ý kiến tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Thương mại Brunei Darussalam Pehin Dato.
Đang thăm chính thức Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ hài lòng nhận thấy quan hệ hữu nghị và hợp tác hai nước đang phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam hoan nghênh và mong chờ Quốc vương Brunei chính thức thăm Việt Nam nhân dịp tham dự hội nghị APEC 2017 vào tháng 11 tới.
Chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Thủ tướng cho rằng quan hệ chính trị hai nước hết sức tốt đẹp, song kim ngạch thương mại song phương hiện nay chưa tương xứng với tiềm năng.
Do đó, đề nghị chính phủ, các bộ ngành hai bên cùng nỗ lực khuyến khích đề ra các giải pháp tăng cường, thúc đẩy quan hệ này trong thời gian tới.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam hoan nghênh Brunei đầu tư vào phát triển cơ sở hạ tầng, tham gia các dự án hợp tác đối tác công tư, năng lượng, dịch vụ, du lịch, nông nghiệp, chế biến thực phẩm xuất khẩu ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị phía Brunei tạo điều kiện cho các công ty thành viên của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam tham gia các dự án thăm dò khai thác và cung cấp các dịch vụ dầu khí chất lượng cao tại Brunei, bởi đây là lĩnh vực mà hai bên có nhiều thế mạnh và tiềm năng.
Việt Nam cũng sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm, hỗ trợ chuyên gia, triển khai các nội dung hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp và thủy sản.
Chuyển lời thăm hỏi tốt đẹp từ Quốc vương Brunei tới Thủ tướng, Bộ trưởng cũng thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc việc ông và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh vừa có cuộc hội đàm thành công.
Trong đó, hai bên đã trao đổi nhiều biện pháp tăng cường quan hệ hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Ông cho biết các bộ trưởng phụ trách lĩnh vực năng lượng, nông nghiệp cũng rất quan tâm và mong muốn tới Việt Nam để trao đổi các biện pháp hợp tác cụ thể.
Bộ trưởng nêu rõ, an ninh lương thực là vấn đề được Quốc vương Brunei hết sức quan tâm, do đó nước này rất mong muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Bộ trưởng cũng nhiệt liệt chúc mừng Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ nhà năm APEC hai nghìn hai mươi.
Tại tỉnh Phú Yên hôm nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Cùng đoàn công tác đã kiểm tra việc thực hiện kết luận của Ban Bí thư khóa 10 về đề án nâng cao vai trò trách nhiệm của Hội Nông dân.
Việt Nam trong phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới và xây dựng giai cấp nông dân Việt Nam giai đoạn 2010-2020 tại địa phương. Theo đó, từ năm.
Năm 2011 đến năm 2016, Phú Yên có 23.683 lao động nông thôn được hỗ trợ học nghề, trong đó 79% lao động có việc làm sau học nghề.
Xây dựng 53 mô hình sản xuất nông lâm ngư nghiệp, hàng năm tổ chức 500 lớp tập huấn về kỹ thuật trong nông nghiệp.
Các tổ chức đoàn thể phối hợp với các ngân hàng cho vay phát triển nông nghiệp.
Nông thôn trên 30.000 tỷ. Riêng Ngân hàng Chính sách Xã hội mỗi năm giúp gần 30.000 hộ vay vốn và đến nay toàn tỉnh có 57.908 hộ nông dân sản xuất giỏi các cấp.
Ghi nhận những kết quả đạt được của địa phương trong thời gian qua, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị.
Thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Phú Yên cần tiếp tục chỉ đạo đúng tinh thần kết luận của Ban Bí thư về quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2017, tỉnh Phú Yên phải cụ thể hơn trong việc nâng cao đời sống của nông dân.
Quan trọng nhất là cần có những giải pháp để nông dân có khả năng thích ứng với nền kinh tế thị trường.
Tạo điều kiện để nông dân tiếp cận vốn từ quỹ hỗ trợ nông dân, ngân hàng.
Đồng chí khẳng định việc triển khai hiệu quả quỹ hỗ trợ nông dân, công tác phối hợp với các ngân hàng cho vay vốn.
Hỗ trợ nông dân tiếp cận các tiến bộ khoa học kỹ thuật trong nuôi trồng thủy sản đã thể hiện vai trò đồng hành.
Giúp nông dân làm ăn hiệu quả, nâng cao giá trị sản xuất và thu nhập.
Tiếp tục chương trình với các thông tin đáng chú ý khác, cùng với các địa phương trên cả nước.
Hôm nay tỉnh Hậu Giang đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Ngày 27 tháng 2 năm 1955, ngày 27 tháng 2 năm 2017.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu cũng lưu ý ngành y tế Hậu Giang cần quan tâm hơn nữa vấn đề y đức.
Mỗi cán bộ nhân viên y tế cần phấn đấu.
Rèn luyện, nâng cao y đức và trình độ chuyên môn, phải khắc ghi lời dạy của Bác Hồ là cán bộ y tế phải hồng thắm.
Chuyên sâu, lương y phải như từ mẫu. Để làm tròn nhiệm vụ chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe của nhân dân.
Mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Nhân dịp này có 11 cá nhân được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Thầy thuốc ưu tú.
Bảy cá nhân được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen, 6 tập thể, 24 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện đổi mới phong cách, thái độ phục vụ hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Được tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Cần Thơ phát động phong trào thi đua trong ngành y tế với chủ đề Cần Thơ đổi mới hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Năm 2016, ngành y tế thành phố Cần Thơ hoạt động ngày càng có hiệu quả, tốc độ tăng dân số tự nhiên 9%.
Tỷ lệ trẻ em dưới 5 tuổi suy dinh dưỡng còn 10,3%, trẻ em dưới 1 tuổi được tiêm chủng đầy đủ đạt 95%.
Không để dịch bùng phát và xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Đội thầy thuốc tình nguyện khám, cấp thuốc miễn phí được 34 đợt cho gần 14.000 lượt người, trị giá gần 1 tỷ đồng.
Theo đánh giá của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, đội ngũ y bác sĩ ngành y tế ngày càng tâm huyết và nỗ lực phấn đấu vượt khó.
Từ đó nhiều kỹ thuật mới chuyên sâu được triển khai.
Góp phần nâng cao trình độ kỹ thuật của y tế Cần Thơ so với mặt bằng chung của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử đại án kinh tế xảy ra tại Ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Hà Văn Thắm và 47 bị cáo khác bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, Hà Văn Thắm được xác định giữ vai trò.
Chủ mưu cầm đầu, các vi phạm pháp luật của Hà Văn Thắm và cấp dưới như cho vay, huy động tiền gửi.
Chi lãi suất vượt trần, chi lãi suất ngoài hợp đồng cho khách hàng đã gây thiệt hại cho ngân hàng này gần 2.000 tỷ đồng.
Gây ảnh hưởng đến việc ra các chủ trương điều hành thị trường tiền tệ của ngân hàng nhà nước.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện chính sách tiền tệ của chính phủ.
Tòa cũng di lý Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng từ Tp Hcm.
Ra tham dự phiên tòa với tư cách người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan đến khoản tiền gần 350 tỷ đồng mà Hà Văn Thắm làm thất thoát.
Trong phiên làm việc buổi sáng, hội đồng xét xử do thẩm phán Trần Nam Hà làm chủ tọa phiên tòa đã hội ý.
Và ra quyết định tạm đình chỉ vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Minh Phương do đang điều trị ung thư.
Theo đề nghị của Viện Kiểm sát, dự kiến phiên xử kéo dài trong 20 ngày đến ngày 21 tháng 3.
Một vấn đề đang được dư luận hết sức quan tâm, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh dẹp vỉa hè ở quận 1.
Nhanh nhưng vẫn đúng quy trình, đó là khẳng định của ông Võ Văn Hoan, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Tại cuộc họp báo thông tin về tình hình nóng diễn ra thời gian gần đây do Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức ngày hôm nay.
Thành phố nêu quyết tâm cao là phải lấy lại vỉa hè cho người đi bộ nên đã tổ chức một hội nghị về tình hình an toàn giao thông.
Sau hội nghị, các quận huyện đã vào cuộc rất quyết liệt, được người dân ủng hộ và tạo nhiều chuyển biến tích cực.
Nói về tính pháp lý của việc tháo dỡ các công trình nhà nước lấn chiếm vỉa hè, thành phố đánh giá hiện nay quận 1 đang làm đúng quy trình.
Những trường hợp cưỡng chế trước đó quận đã thông báo, nhắc nhở nhiều lần nhưng cơ sở không thực hiện.
Từ tháng 3 tới sẽ không còn tình trạng đậu và giữ xe phía sau tượng đài Bác, bảng ưu tiên đỗ xe từng được cấp sẽ bị hủy.
Còn tại Hà Nội, lãnh đạo thành phố đã thống nhất quy mô dự án bãi đỗ xe ngầm tại công viên Thống Nhất với trên 10.000 m2, gồm một tầng thương mại và 4 tầng để xe.
Theo đó, lãnh đạo Hà Nội nhất trí quy mô dự án bãi xe ngầm tại công viên Thống Nhất gồm tầng hầm 1 có chức năng thương mại, dịch vụ, 4 tầng còn lại để xe.
Lãnh đạo thành phố cũng chỉ đạo việc nghiên cứu thêm để xe ngầm từ cổng chính công viên đến hồ.
Ngoài dự án bãi xe ngầm tại công viên Thống Nhất, lãnh đạo Hà Nội cũng thống nhất quy mô dự án bãi xe ngầm ở nhà thi đấu quần ngựa, công viên Nhân Chính.
Riêng với bãi xe ngầm trước quảng trường Cách mạng 19 tháng 8 và vườn hoa Cổ Tân, thành phố giao Sở Quy hoạch và Kiến trúc làm việc với Sở Văn hóa, xác định ranh giới bảo vệ di tích lịch sử được xếp hạng, tổng hợp phương án quy hoạch, đầu tư, báo cáo xin ý kiến lãnh đạo thành ủy.

Từ năm 2007 đến nay, số người Việt Nam dùng Internet đã đạt gần 50 triệu người, chiếm tỷ lệ 53% trên tổng số dân, cao hơn mức trung bình của thế giới là 46.
Lượng kết nối Internet tích cực của Việt Nam đã góp phần không nhỏ trong phát triển thương mại điện tử tại Việt Nam, trở thành ngành có khả năng tăng trưởng 22% một năm, đạt hơn 4 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng đề cập đến vấn đề bảo mật, an ninh mạng. Điều này đòi hỏi sự kết nối giữa nhà nước, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp trong hoàn thiện hệ thống pháp luật và các quy tắc về hoạt động trên mạng Internet.
Chuyển sang phần tin thế giới, cảnh sát Philippines tuyên bố sẵn sàng trở lại cuộc chiến chống ma túy.
Hơn một nửa thủ đô Chile mất nước vì mưa lũ.
Sự phản đối đối với việc Hàn Quốc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối, gọi tắt là THAAD của Mỹ trên lãnh thổ Hàn Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Cảnh Sảng tuyên bố rằng động thái của Mỹ và Hàn Quốc sẽ hủy hoại nghiêm trọng sự cân bằng chiến lược trong khu vực và những lợi ích an ninh chiến lược của các quốc gia trong khu vực, trong đó có Trung Quốc và Nga. 中方对此 表 示坚 决 反 对 和 强 烈的 不 满。
Trung Quốc hy vọng phía Hàn Quốc sẽ coi trọng những tiến triển trong quan hệ quân sự giữa quân đội Trung Quốc và Hàn Quốc.
Đồng thời xử lý thận trọng những vấn đề liên quan đến lợi ích an ninh chiến lược của Trung Quốc.
Trong khi đó, Hàn Quốc luôn khẳng định việc triển khai hệ thống THAAD chỉ nhằm mục đích phòng vệ trước năng lực hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Cam kết này đã được Hàn Quốc đưa ra nhiều lần, gần đây nhất là trong cuộc gặp ngày 17 tháng 2 giữa Ngoại trưởng Hàn Quốc Yun Byung-se với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Trung Quốc Vương Nghị bên lề Hội nghị an ninh Munich.
Truyền thông Iran cho biết hải quân nước này đã phóng thử các tên lửa Nasser và Delavie.
Phiên bản mới nhất trong cuộc tập trận ở vùng Vịnh.
Hãng thông tấn Fars dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Iran Hossein Dehghan nêu rõ tên lửa hành trình mới nhất của hải quân mang tên Nasser đã được phóng thử trong cuộc tập trận hải quân Velayat 95 ở vùng biển phía nam nước này.
Ông Degan khẳng định tên lửa Nasser đã tấn công trúng mục tiêu. Trong khi đó, theo hãng thông tấn Tasnim, tên lửa dẫn đường laser Delavie cũng đã được phóng thử thành công. Tuy nhiên, nguồn tin không cho biết tầm bắn của các tên lửa.
Tại Indonesia, theo cảnh sát nước này, trong vụ việc xảy ra ngày hôm nay, khi kẻ khủng bố đã kích nổ một quả bom và phóng hỏa một tòa nhà văn phòng ở thành phố thuộc tỉnh Tây Java, kẻ khủng bố rất có thể là thành viên một nhánh của tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Tay súng đã kích nổ một trong hai quả bom mà tên này đem đến công viên Pandawa ở thành phố Bandung vào khoảng 9 giờ sáng giờ địa phương. Sau đó tên này đã trốn đến một ngôi làng gần Pandawa.
Và đốt cháy tòa nhà văn phòng ở đó. Tuy nhiên, quả bom phát nổ được liệt vào loại có sức công phá thấp, do đó vụ tấn công không gây ra thương vong. Kẻ đánh bom đã bị cảnh sát bắn hạ sau khi chạy vào tòa nhà.
Theo điều tra của cảnh sát, kẻ đánh bom có thể có quan hệ với tổ chức Jema Ansarut Daulah, một nhánh con của mạng lưới IS tại Indonesia.
Trong khi đó tại Philippines, cảnh sát trưởng Philippines ngày hôm nay tuyên bố cảnh sát nước này sẵn sàng nối lại chiến dịch chống ma túy.
Do Tổng thống Rodrigo Duterte phát động.
Trong bối cảnh nhiều đối tượng buôn bán ma túy hoạt động trở lại trên đường phố ở Philippines, cảnh sát trưởng Ronald De La Rosa tuyên bố cảnh sát nước này sẵn sàng nối lại chiến dịch chống ma túy do Tổng thống Rodrigo Duterte phát động.
Trả lời báo giới, ông De La Rosa nhấn mạnh cảnh sát sẵn sàng quay lại cuộc chiến nếu có chỉ thị của Tổng thống.
Ông khẳng định cảnh sát càng sớm trở lại chiến dịch, cuộc chiến chống ma túy sẽ càng hiệu quả hơn.
Nếu không, những thành tích chống ma túy có thể tiêu tan.
Dù phản đối cảnh sát tiếp tục được tham gia, Tổng thống Duterte trả lời báo giới rằng ông có thể cho phép họ nối lại các hoạt động trấn áp tội phạm ma túy.
Cho rằng các hoạt động buôn ma túy trên đường phố đã tăng khoảng 20% kể từ khi cảnh sát rút khỏi chiến dịch.
Ít nhất 4 người thiệt mạng, 19 người mất tích và khoảng 4 triệu người mất nguồn nước sạch sau khi mưa lớn gây lũ từ cuối tuần qua tại Chile.
Các quan chức Chile cho biết.
Mưa lớn kéo dài khiến các con sông bên dãy Andes gần thủ đô Santiago dâng cao, đổ nước ồ ạt gây ngập đường xá, cô lập hàng ngàn hộ gia đình đến tận tối ngày hôm qua.
Nước lũ gây lở đất cũng làm ô nhiễm sông Maipo, một trong những nguồn cung cấp nước chính cho thủ đô Santiago.
Giới chức trách buộc phải cúp nước gần hết thành phố cho đến khi nước sông trở nên trong hơn.
Sự cố ảnh hưởng đến khoảng 4 triệu dân, chiếm đến 60% dân cư của thủ đô Chile.
Người dân buộc phải dùng tạm nước đóng chai trong khi nhà hàng và các doanh nghiệp bị buộc phải đóng cửa. Những thông tin vừa rồi đã khép lại.
bị buộc phải đóng cửa